Theo Hải quan Lạng Sơn, ngày mai ngày 29 tháng 12, Hải quan Nam Ninh Trung Quốc sẽ hội đàm với Hải quan tỉnh Lạng Sơn.
Cao Bằng, Quảng Ninh nhằm tạo thuận lợi hơn nữa trong thông quan hàng hóa, đặc biệt hàng nông sản.
Trong bối cảnh Trung Quốc siết chặt công tác phòng dịch COVID-19.
Tính đến ngày 25 tháng 12, Quảng Ninh còn tồn 1.555 xe hàng, Lạng Sơn còn 4.204 xe.
Đây hầu hết là các xe chở nông sản, chiếm đến 80% là các loại trái cây dễ hư hỏng.
Hiện phía Trung Quốc vẫn tiếp tục tăng cường kiểm soát chặt chẽ dịch bệnh tại khu vực cửa khẩu đường bộ.
Đến ngày 15 tháng 3 năm 2022 nên việc thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu sẽ tiếp tục gặp khó khăn.
Do vậy các địa phương doanh nghiệp cần có biện pháp điều tiết hàng hóa ngay từ đầu nguồn.